Theo hãng tin TASS của Nga, các nhà chức trách Ukraine có kế hoạch sơ tán dân thường trong ngày 16 tháng 4 dọc theo 9 hành lang nhân đạo đã được thống nhất.
Trong một tuyên bố, Phó Thủ tướng Ukraine thông báo 9 hành lang nhân đạo đã được nhất trí mở cho dân thường rời khỏi nhiều khu vực tại nước này.
Trong đó có hành lang dành cho những người đi sơ tán bằng ô tô cá nhân từ thành phố cảng Mariupol.
Nằm trong số các hành lang sơ tán là từ khu vực Luhansk thuộc miền đông Ukraine.
Trong khi đó, Trung tâm Kiểm soát Quốc phòng Liên bang Nga cho biết, kể từ ngày 2 tháng 3, Nga đã chuyển hơn 11.951 tấn hàng nhân đạo.
Tới nhiều địa phương ở Ukraine và thực hiện 834 hoạt động nhân đạo.
Trong số hàng hóa nhân đạo này có hơn 288 tấn nhu yếu phẩm và thực phẩm.